Thưa quý vị và các bạn, ngày mai 25 tháng 6, kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia 2018 sẽ chính thức diễn ra.
Đây là kỳ thi quan trọng để các sĩ tử chứng minh năng lực sau 12 năm học tập.
Đồng thời cũng là bước ngoặt quan trọng trong cuộc đời của mỗi con người.
Kết quả của kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia không chỉ để xét tốt nghiệp.
Mà đây là căn cứ để các trường đại học cao đẳng xét tuyển đầu vào.
Bởi vậy cũng có thể coi đây là một cuộc cạnh tranh khốc liệt giữa các thí sinh.
Có lẽ vậy nên có thể lắm sẽ xảy ra những cuộc cạnh tranh không lành mạnh.
Thiếu công bằng và thậm chí là vi phạm pháp luật, vi phạm quy chế thi.
Ví dụ như là sử dụng thiết bị công nghệ cao để gửi đề ra ngoài.
Và người ở ngoài giải đề, đọc kết quả để thí sinh ở trong phòng thi chép.
Đây là vi phạm đã từng xảy ra ở các kỳ thi trước.
Vâng, và thực tế là những năm gần đây thì lực lượng chức năng thì đã phát hiện và bắt giữ.
Xử lý rất nhiều trường hợp đã sử dụng thiết bị công nghệ cao để thực hiện hành vi gian lận thi cử.
Và ngay cả việc buôn bán thiết bị này cũng đã là vi phạm pháp luật.
Chứ không phải chỉ sử dụng mới gọi là vi phạm.
Và mời quý vị và các bạn đến với góc nhìn ANTV để thấy rõ về thực trạng nhức nhối này.
Để tìm được nguồn cung cấp thiết bị công nghệ.
nếu mà anh đi đi thì anh chỉ cần một bộ camera sưu trỏ với lại một bộ phai nghe sưu trỏ thôi
Bị. Để làm rõ hành vi này, nhóm phóng viên.
cái camera sưu trỏ là để anh xoay đến khi mọi người trả làm
còn cái phai nghe sưu trỏ là để mọi người trả làm sau phòng thi chép kết quả
Cái đấy thì nó sử dụng như thế nào anh?
Cái camera siêu nhỏ là để anh soi đèn pin thôi.
Ở nhà làm.
Cái đấy có dễ sử dụng không anh? Dễ sử dụng. À thế ạ. Anh ơi, Nó mỗi lắp sim vào là dùng được thôi, không phải cài đặt gì ạ. Cái bộ này là khi vào đâu qua.
Chỉ cần một bộ camera và tai nghe siêu nhỏ này thì ở đâu cũng qua hết.
Lời quảng cáo như một liều thần dược cho những ai đang có ý định thực hiện hành vi gian lận.
Một hành vi bị luật pháp nghiêm cấm.
Những thiết bị thu phát tín hiệu được ngụy trang một cách tinh vi.
Giống như những chiếc móc chìa khóa, đồng hồ đeo tay, máy tính Casio, thẻ ATM, vân vân.
Tất cả những thiết bị này đều có khe cắm thẻ sim điện thoại.
Kết nối không dây với một tai nghe loại nhỏ, kích thước khoảng 1 đến 2 cm, thậm chí nhỏ bằng nửa hạt gạo.
Khi sử dụng, người dùng cho hạt tai nghe vào lỗ tai.
Các thiết bị có hình dạng như thẻ ATM móc chìa khóa vào trong người để nhận tín hiệu giải đề từ người ở ngoài vào.
các thiết bị này thông thường có hai bộ phận chính đấy là tai nghe và các thiết bị sim kết nối
Phận chính đấy là cái tai nghe và các cái thiết bị sim kết nối.
Thì về cái tai nghe thì nó có cái kích thước rất là nhỏ, nó có thể nhỏ bằng hạt đậu hoặc là có thể nhỏ hơn, nó chỉ bằng một nửa của cái hạt gạo thôi.
Thí sinh dùng để gian lận trong thi cử có thể để sát vào trong cái màng nhĩ.
Thiết bị thứ hai đấy là cái sim điện thoại dùng để kết nối.
Thì cái sim điện thoại này thì có thể ngụy trang gắn vào trong các cái vật dụng thông thường như là cái bút hoặc là cái đồng hồ đeo tay.
Hoặc là cái máy tính.
Cá nhân để dùng để tính toán.
Mà cái máy tính này thì thí sinh được phép mang vào phòng thi, hay là cái thẻ ATM hoặc là cái chìa khóa như là cái chìa khóa ô tô hoặc là cái chìa khóa cửa cuốn.
Phải có một cái đối tượng ở bên ngoài dùng điện thoại gọi vào cái sim này thì cái sim này nó tự động kết nối các cái thiết bị lại.
Và thí sinh có thể nghe được cái lời giải ở trong cái bài thi đấy và có thể gian lận được.
Sau một hồi trao đổi, chủ tài khoản Facebook đã đồng ý gặp để cho khách hàng xem sản phẩm.
Thức nào đi chăng nữa cũng đều là vi phạm và sẽ bị xử lý theo quy định. Còn hành vi buôn bán thiết bị phục.
Vụ cho mục đích gian lận thi cử thì cũng là hành vi vi phạm pháp luật. Trong phóng sự trên thì người bán đã hẹn với khách hàng mà thực chất là.